Hàng trăm cán bộ chiến sĩ biên phòng, công an cùng học sinh đã trồng cây ven biển Bình Định.
Để ứng phó với biến đổi khí hậu tại lễ trồng cây của Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.
Tham dự sự kiện có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Tại chương trình, Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam đã trao tặng 110.000 cây xanh.
Như phi lao, hoa đại, lộc vừng, keo lai với tổng giá trị khoảng 1 tỷ đồng cho Bình Định.
Các cây xanh này sẽ được trồng ở những vùng sung yếu, dễ bị tổn thương do thiên tai.
Nhằm tăng cường khả năng phòng hộ, hạn chế sạt lở và hoang mạc hóa.
Góp phần bảo vệ cuộc sống của người dân, thực hiện thành công phát triển bền vững.
Phát triển kinh tế đi đôi với bảo vệ môi trường.
Trong dịp đặc biệt này, quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam cũng đã trao tặng 10 phần quà.
Cho các hộ gia đình thuộc diện chính sách trên địa bàn xã Cát Tiên, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Nhằm chia sẻ khó khăn, động viên, hỗ trợ các hộ gia đình.